Hơn và cũng khuyến khích doanh nghiệp là người ta sẽ đầu tư phương tiện mới để tiếp tục nâng chất lượng phục vụ khách tốt hơn. Năm 2019, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đẩy mạnh các ứng dụng công nghệ để theo dõi chất lượng phục vụ của các doanh nghiệp vận tải.
Trung tâm giám sát trực tuyến này vừa tiết kiệm được nhân sự, vừa tăng độ chính xác, công khai minh bạch.
Và lưu trữ được toàn bộ dữ liệu hành trình của các chuyến xe.
Việc xử lý đối với tài xế, nhân viên phục vụ khi vi phạm từ đó mà cũng sẽ nhanh chóng hơn.
Để mỗi tuyến xe buýt thực sự là lựa chọn tối ưu và mang đến hài lòng cho mỗi hành khách.
Quay trở lại với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại tỉnh Bình Thuận, trại giam Thủ Đức Bộ Công an đã tổ chức tổng kết công tác phối hợp.
Với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch của tỉnh Bình Thuận trong việc tổ chức các chương trình hoạt động văn hóa văn nghệ.
thể dục thể thao cho phạm nhân giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Trại giam Thủ Đức hiện có gần 6.000 phạm nhân, do đặc điểm đơn vị cách thành phố Hồ Chí Minh 130 km.
Cách trung tâm tỉnh Bình Thuận 60 km.
nên việc tiếp cận phim ảnh hóa của tỉnh bình thuận
Ảnh sách báo khá khó khăn và gặp trở ngại.
Việc phối hợp các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao cho phạm nhân.
Là hoạt động được quan tâm thường xuyên nhằm nâng cao đời sống tinh thần cho phạm nhân.
Mặt khác, giúp tuyên truyền giáo dục ý thức tư tưởng cũng như truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc.
Giúp họ thấy được giá trị của nó trong việc nâng cao đạo đức pháp luật.
Mang tính nhân văn, giúp chuyển biến tích cực về tư tưởng, tinh thần, có hiệu quả thiết thực.
Góp phần nâng cao đời sống cho phạm nhân, giúp họ nâng cao tư tưởng cải tạo.
Hơn 9 năm trong vai trò là chỉ huy đội, Trung tá Đào Việt Anh.
Đội trưởng đội xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc công an huyện Phú Lương của tỉnh Thái Nguyên.
Luôn gương mẫu, tận tụy, hết lòng vì công việc.
Đồng chí đã có những đóng góp không nhỏ trong công tác xây dựng và phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Từ những việc làm, hành động của đồng chí luôn nhận được sự tin tưởng, đánh giá cao của cấp ủy, chính quyền và quần chúng nhân dân.
Khoảng tháng 5 năm 2012, các đối tượng đi theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Xâm nhập vào địa bàn xã Đồng Tâm, nơi có 100% đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Để rụ rỗ lôi kéo bà con tham gia, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Trước tình hình trên, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện, Trung tá Đào Việt Anh đã tập trung chỉ đạo cán bộ chiến sĩ đội.
Thường xuyên nắm tình hình, đấu tranh với các đối tượng đến dụ dỗ lôi kéo người dân, đồng thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động sự vào cuộc của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân tham gia.
Trực tiếp xuống cơ sở tuyên truyền vận động bà con dân tộc Mông không tin, không nghe, không làm theo và tiếp tay cho kẻ xấu.
Tích cực đấu tranh phản bác lại những luận điệu sai trái.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự đã ổn định, không còn tình trạng đối tượng xấu lôi kéo, dụ dỗ người dân đi theo Dương Văn Mình.
Đối với đồng chí Đào Việt Anh là một người cán bộ có tâm huyết, yêu ngành, yêu nghề và cũng tận tâm tận lực với công việc.
Đặc biệt trong vai trò là người đội trưởng thì đồng chí cũng rất quan tâm đến đời sống anh em cán bộ của công an xã.
Với những nội dung đó thì đồng chí nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của anh em.
Đồng thời thì tham mưu xây dựng kế hoạch sát với thực tế.
Và tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương để thực hiện tốt cái phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc tại địa phương.
Hơn 9 năm trên cương vị đội trưởng, Trung tá Đào Việt Anh luôn chủ động nhiệt tình trong công việc.
Trong đó đã tích cực tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện.
Đồng thời chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ đội xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền cơ sở đề ra các biện pháp phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Tập trung tại xóm, xã vùng sâu, vùng xa, vùng có đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Xây dựng, duy trì và phát triển 7 mô hình đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Tính từ năm 2013 đến nay, qua phong trào, quần chúng nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an gần 3.000 tin có giá trị.
Giúp công an huyện điều tra hơn 800 vụ, bắt hơn 1.000 đối tượng phạm tội.
Người cán bộ chiến sĩ xây dựng phong trào phải thực sự gần dân, hiểu dân.
Và phải tích cực hướng về cơ sở.
Bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ phải không ngừng khắc phục những khó khăn vất vả.
Và phải tự học hỏi, nâng cao làm sao để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Là đội trưởng, ngoài giải quyết công việc ở đơn vị, anh bố trí thời gian xuống địa bàn cơ sở.
Thăm hỏi, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Tuyên truyền chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để người dân hiểu, sống và làm việc theo pháp luật.
Gần gũi, thiện cảm, người dân luôn tin tưởng quý mến anh.
Trong công việc, Trung tá Đào Việt Anh luôn tìm tòi, nghiên cứu các quy định của pháp luật.
Để áp dụng thực tiễn vào công tác chuyên môn.
Ở đơn vị, anh trực tiếp hướng dẫn, quản lý, chỉ đạo sát sao công việc cho cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện tốt các chuyên đề, chỉ tiêu được giao.
Với sự cố gắng tâm huyết với công việc.
Trung tá Đào Việt Anh luôn tạo được niềm tin đối với lãnh đạo đơn vị.
Và uy tín đối với đồng chí đồng đội.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo và công tác tham mưu.
Đồng chí luôn đi sâu đi sát từng địa bàn cơ sở.
Nắm bắt tình hình, từ đó để phân công trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Đưa những đồng chí có năng lực, có trình độ.
Để mà nắm bắt địa bàn kịp thời.
Có hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm.
Trong công tác xây dựng lực lượng công an xã.
Thì đồng chí sẽ tham mưu kiện toàn lực lượng trưởng phó công an xã.
Rồi là lực lượng công an viên.
Đảm bảo về tiêu chuẩn.
Chính trị và trình độ.
Để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Những bước chân không mỏi của đồng chí Việt Anh.
Cùng cán bộ chiến sĩ.
Vẫn hàng ngày in trên những con đường ngõ xóm.
Với quyết tâm đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ở huyện Phú Lương.
Ngày một lan tỏa rộng khắp.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.